Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đang tiến hành điều tra truy xét nhóm côn đồ mang theo hung khí xông vào quán nhậu chém trọng thương một người rồi lấy trộm luôn cả điện thoại.
Thông tin ban đầu vào tối ngày 1 tháng 6, nam thanh niên 17 tuổi, trú tại quận Gò Vấp, nhậu với bạn trên đường Lê Đức Thọ, phường 13 quận Gò Vấp.
Thì bị một nhóm thanh niên khác chạy trên nhiều xe máy cầm theo hung khí lao vào quán tấn công nam thanh niên.
Vụ việc đã khiến những người có mặt hoảng loạn, còn nạn nhân được đưa vào cấp cứu với tình trạng đa chấn thương và bị chém vào hai tay.
Vụ việc đang được làm rõ.